Đoàn công tác của tổ biên tập Tiểu ban Kinh tế Xã hội Đại hội 13 của Đảng do đồng chí Nguyễn Chí Dũng.
Ủy viên Trung ương Đảng, Bộ trưởng Bộ Kế hoạch và Đầu tư dẫn đầu.
Vừa có chuyến công tác tại Vương quốc Anh và Ấn Độ từ ngày 23 tháng 2 đến ngày 1 tháng 3 năm 2020.
Chuyến công tác nhằm học tập kinh nghiệm phát triển, phục vụ xây dựng chiến lược phát triển kinh tế xã hội để trình Đại hội 13 sắp tới.
Đoàn công tác đã có các buổi khảo sát học tập kinh nghiệm phát triển.
Trao đổi về kinh nghiệm xây dựng chính sách, chiến lược phát triển quốc gia.
Phục vụ việc xây dựng chiến lược phát triển kinh tế xã hội, kế hoạch phát triển kinh tế xã hội để trình Đại hội 13.
Bên cạnh đó, đoàn cũng có các buổi làm việc nhằm thúc đẩy hợp tác trong lĩnh vực kinh tế, thương mại và đầu tư.
Học hỏi các kinh nghiệm về hoạt động đổi mới và sáng tạo, hệ sinh thái khởi nghiệp.
Tại Anh, đoàn đã gặp gỡ trao đổi với một số tập đoàn lớn của Anh.
Các doanh nghiệp Anh đánh giá cao các yếu tố như độ mở của thị trường, nguồn nhân lực chất lượng cao và sự minh bạch trong môi trường kinh doanh.
Đồng thời lưu ý các chính sách phát triển cần chú trọng đến đầu tư dài hạn, phát triển xanh, bền vững và phải tính đến yếu tố biến đổi khí hậu.
Bộ trưởng Nguyễn Chí Dũng đã chủ trì tọa đàm về đổi mới và sáng tạo với các doanh nghiệp Anh.
Tại tọa đàm, các doanh nghiệp Anh đã bày tỏ sự quan tâm, sẵn sàng hợp tác với Việt Nam trên lĩnh vực đổi mới và sáng tạo.
Đoàn công tác đã đến thăm Trung tâm Đổi mới sáng tạo của Anh, làm việc với Bộ Thương mại Quốc tế, gặp gỡ một số nhà đầu tư tiềm năng Anh và gặp mặt với mạng lưới trí thức Việt Nam.
Trước đó tại Ấn Độ, Bộ trưởng Nguyễn Chí Dũng và đoàn đã hội kiến và làm việc với Bộ trưởng Bộ Thương mại và Công nghiệp Ấn Độ, thăm hiệp hội và tập đoàn công nghệ lớn của Ấn Độ, họp tọa đàm về cơ hội đầu tư kinh doanh tại Việt Nam.